nhưng không thuộc diện đã được cách ly tập trung và cách ly tại nhà để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai
Đề nghị Sở Y tế chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan thực hiện rà soát, có thể sử dụng công nghệ thông tin để lấy danh sách lưu trú.
Tất cả các trường hợp đến về Đà Nẵng từ các vùng dịch tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Tp hcm, Hà Nội từ ngày 20 tháng 5 năm 2021 đến nay.